Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Ninh Thuận vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Phụng, trú tại tỉnh Ninh Thuận, án tử hình về tội giết người.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước nên rạng sáng ngày 15 tháng 5 năm ngoái, Phụng đã lấy cây dựa tự chế bằng kim loại chém liên tục nhiều nhát cho đến khi ông Cao Hồng Lân tử vong tại chỗ.
Sau đó, Phụng sử dụng cây dựa tự chế trên chém nhiều nhát vào vùng trọng yếu của con và vợ ông Lân, gây thương tật 46% và 88%.
Với tính chất côn đồ và hành vi hết sức dã man, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Phụng mức án tử hình.
Sau gần 24 giờ đồng hồ gây án, tên cướp dùng bình xịt hơi cay cướp tiệm vàng ở Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Bình Dương.
Vào khoảng 17 giờ chiều ngày hôm qua, đối tượng bị bắt khi đang chuẩn bị rời Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Danh tính của đối tượng được xác định là Thái Văn Trường.
Tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu cơ quan công an xác định vào khoảng 2 giờ chiều ngày 18 tháng 4, Trường thuê xe máy đi tới tiệm vàng Mỹ Hoa Kim và quan sát.
Cho đến khoảng 4 giờ chiều cùng ngày, Trường quay lại và thực hiện hành vi cướp tiệm vàng.
Quá trình bỏ trốn, Trường đón xe khách về tỉnh Gia Lai rồi xuống xe ở giữa đường, đón xe khác vào lại Bình Dương.
Lực lượng trinh sát đã trắng đêm truy xét và lần theo dấu vết của tên cướp đến Bình Dương và bắt giữ thành công.
Số vàng đối tượng cướp được bao gồm bông tai, vòng vàng, dây chuyền có trị giá hơn 2 cây vàng đã được lực lượng công an thu giữ và tiến hành trao trả cho chủ tiệm vàng.
Vừa bước xuống xe khách, chưa kịp thay đổi phương thức di chuyển để tẩu tán 2.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Quỳ Hợp.
Đã bắt giữ đối tượng Lô Thị Vân, trú tại huyện Đô Lương về hành vi vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện Quế Phong, hình thành một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ huyện Quế Phong đi các huyện Quỳ Hợp, Đô Lương, Tân Kỳ và các vùng phụ cận để tiêu thụ.
Nằm tiếp giáp với Lào và Trung Quốc, gần khu vực Tam Giác Vàng, trung tâm sản xuất ma túy lớn nhất của thế giới.
Tỉnh Điện Biên được xác định là địa bàn trọng điểm phức tạp về ma túy.
Chủ động ngăn chặn ma túy từ xa, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đã phát huy vai trò nòng cốt.
Chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng mở nhiều đợt tấn công truy quét tội phạm ma túy.
Riêng quý 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đã phát hiện bắt giữ 335 vụ với 388 đối tượng phạm tội về ma túy.
Tang vật thu giữ trên 12.000 gam heroin, trên 182 gam thuốc phiện, 20.414,98 gam ma túy tổng hợp cùng nhiều tang vật liên quan. Trong những năm qua thì địa bàn tỉnh Điện Biên thì luôn được xác định là địa bàn trọng điểm về ma túy. Nguồn ma túy vào địa bàn tỉnh Điện Biên thì chủ yếu là heroin, thuốc phiện và ma túy tổng hợp các loại. Bên cạnh đó thì lực lượng và các cái đối tượng là rất là manh động, liều lĩnh và có thể sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để chống trả lại lực lượng chức năng.
Điện Biên có 455,573 km đường biên giới giáp với Lào và Trung Quốc.
Trên tuyến biên giới có các cửa khẩu quốc tế, quốc gia và cửa khẩu phụ. Đây là điều kiện thuận lợi cho giao thương, phát triển kinh tế xã hội.
Song đây cũng là điều kiện để các đối tượng lợi dụng vận chuyển trái phép chất ma túy từ ngoài vào Điện Biên, rồi vận chuyển đi các tỉnh thành trong cả nước hoặc tiếp tục vận chuyển đi nước thứ ba.
Vì vậy, công tác phối hợp đấu tranh giữa Công an tỉnh Điện Biên với các lực lượng và các nước láng giềng luôn chặt.

Có thể nói là hiệp đồng chiến đấu đạt cái hiệu quả cao nhất đối với cái lực lượng biên phòng, phòng chống ma túy của biên phòng. Bên cạnh đó thì thực hiện có hiệu quả kế hoạch 376 về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Lào, rồi cái hợp tác phòng chống ma túy và.
Tội phạm với thành phố Phổ Nhĩ của Vân Nam Trung Quốc thì có thể nói là chúng tôi sẽ thực hiện quyết liệt hơn nữa. Trong dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, để góp phần cùng với các lực lượng khác làm trong sạch địa bàn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đã triển khai nhiều chương trình, kế hoạch.
Trong đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền, bám nắm địa bàn để xây dựng các phương án đấu tranh.
Triệt phá các đường dây ổ nhóm và ngăn ngừa phát sinh các tụ điểm liên quan đến tội phạm ma túy. Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Rà soát số người nghiện, người sử dụng trái phép trên địa bàn, rồi các điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy để chủ động triệt xóa.
Cũng như là tập trung vào các cái đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đặc biệt là các đường dây mà liên quan đến có yếu tố người nước ngoài từ bên Lào vận chuyển về, tập trung đấu tranh.
Bên cạnh đó thì chúng tôi phối hợp với các lực lượng tiến hành rà soát các điểm dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Trên địa bàn.
Để từ ký cam kết cũng như là tổ chức rà soát, kiểm tra.
Thời gian tới, công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn nói chung, công tác phòng chống tội phạm và tệ nạn về ma túy nói riêng.
Được lực lượng chức năng tiếp tục chú trọng để người dân cũng như du khách đến với cực Tây của Tổ quốc.
Thời gian này sẽ nhận thấy Điện Biên Phủ là điểm an toàn và thân thiện.
Đêm qua, xe giường nằm đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua tỉnh Đắk Nông đã bốc cháy.
Dữ dội, may mắn 24 hành khách trên xe đều an toàn. Cụ thể vào gần 12 giờ đêm, xe khách biển kiểm soát 8.
B 410 chở 24 hành khách lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Lắk. Khi tới địa phận.
Xã Thuận An, Đắc Minh, Đắc Nông thì xe bất ngờ bốc cháy. Phát hiện xe cháy, tài xế đã đánh lái tấp xe vào.
Ven đường mở cửa và hô hoán, hỗ trợ 24 hành khách thoát ra khỏi xe an toàn. Dù lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Địa phương đã nhanh chóng có mặt triển khai các biện pháp chữa cháy, nhưng ngọn lửa bốc lên dữ dội nên chiếc xe gần như.
Bị cháy rụi hoàn toàn, nguyên nhân cháy đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ lật thuyền tại khu vực lòng hồ Thủy điện Sơn La vào tối ngày 17 tháng 4, địa phương đã huy động gần 400 người.
Tham gia tìm kiếm nhưng cho đến sáng ngày hôm nay vẫn chưa tìm thấy các nạn nhân. Khu vực thuyền gặp nạn có độ sâu khoảng 45.
Qua kiểm tra sơ bộ của lực lượng chức năng, thuyền bị lật úp khi chìm.
Nên rất có thể các nạn nhân đang bị mắc kẹt trong thuyền. Hiện các lực lượng đang tìm cách lật ngược thuyền trở lại để tìm các nạn nhân.
Vụ lật thuyền xảy ra vào ngày 17 tháng 4 tại vùng ngập lòng hồ thủy điện Sơn La thuộc địa bàn bản Co Lẹ Cũ, xã Nậm Mạ, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Mưa lớn kèm theo gió lốc xoáy làm lật thuyền sắt có tải trọng 50 tấn do anh Phàn A Công điều khiển.
Khi thuyền lật, 5 người rơi xuống sông, lái thuyền Phan A Công đã cứu vớt được 2 người, hiện còn 2 người vẫn mất tích.
8 ngày sau sự cố sập hầm đường sắt Bãi Gió, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, hàng trăm công nhân vẫn đang miệt mài làm việc ngày đêm để phấn đấu thông tàu vào ngày 22 tháng 4.
Và sáng ngày hôm nay, hơn 250 công nhân cùng với các trang thiết bị chuyên dụng vẫn dồn lực thi công ngày đêm để khắc phục sự cố sập hầm đường sắt Bãi Gió.
Giám đốc điều hành dự án gia cố các hầm yếu.
Kết hợp mở mới ga và cải tạo kiến trúc tầng trên đoạn Vinh Nha Trang thuộc Ban Quản lý Dự án 85 Bộ Giao thông Vận tải cho biết việc khắc phục đang đúng kế hoạch, đáp ứng tiến độ.
Ngày hôm nay sẽ đào lấn dần vị trí sạt lở, lắp dần các khung, tổ chức phun chống thấm, đảm bảo cấu kết cũng như an toàn tuyệt đối trong quá trình thi công.
Những ngày vừa qua, các đơn vị thi công đã thực hiện được 39 mũi khoan, trong đó có 2 mũi khoan từ sườn núi xuống và 37 mũi khoan bên trong hầm để bơm bê tông áp lực cao, tạo sự kết dính ổn định.
Ước tính vẫn còn khoảng 150 mét khối đất đá sạt lở ở bên trong hầm.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Đồng thời bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Khuyên, Tổng Giám đốc công ty và Văn Đình Toàn, Phó Tổng Giám đốc công ty này.
Vào tháng 6 năm 2019, Khuyên và Toàn cùng với một người khác đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn truyền thông Tâm Lộc Phát.
Sau đó đổi tên thành Công ty Cổ phần Tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Các đối tượng đã dựng lên mô hình công ty kinh doanh siêu thị tiện ích, công ty sản xuất kinh doanh quần áo thời trang, đầu tư bất động sản.
Và sử dụng pháp nhân công ty Tâm Lộc Phát để huy động tiền của các nhà đầu tư dưới dạng hợp đồng kinh doanh, hợp đồng góp vốn.
Để tạo lòng tin thu hút các nhà đầu tư, nhóm của Khuyên đã đưa ra phương thức trả tiền môi giới cao cho những người giới thiệu.
Trả lãi cho nhà đầu tư theo ngày với mức lãi suất cao hơn nhiều lãi suất ngân hàng khoảng 2,93% một tháng.
Tính từ năm 2019 đến nay, các đối tượng đã huy động được hơn 5.100 tỷ đồng từ các nhà đầu tư.
Từ tháng 9 năm ngoái đến nay, Khuyên không trả được lãi như cam kết, mất khả năng chi trả và chiếm đoạt trên 1.000 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Trong khi đó, Khuyên và Toàn chiếm đoạt hơn 61 tỷ đồng của 18 nhà đầu tư đã có đơn tố giác.
Lập dự án ma để phân lô bán nền ở Phú Quốc, Kiên Giang.
Đối tượng gồm Lê Minh Điệp, Đặng Văn Hùng và Đặng Văn Lĩnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc khởi tố bị can bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào tháng 11 năm 2011, Điệp, Lĩnh và Hùng đã mở công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và phát triển LHD.
Ngành nghề môi giới tư vấn kinh doanh bất động sản do Điệp làm giám đốc.
Trong hai năm 2021-2022, cả ba tiến hành đặt cọc mua đất hoặc mua các thửa đất của nhiều người dân tại xã Cửa Dương và xã Cửa Cạn.
Ngoài ra còn lấn chiếm thêm phần đất suối, đất rừng đặc dụng bên ngoài.
Sau đó tự san lấp mặt bằng, làm đường bê tông, cắm cột điện, kéo đường điện trái phép trên các thửa đất.
Rồi tiến hành thuê người làm bản vẽ sơ đồ phân lô trên giấy, tự đặt tên dự án đều là các dự án ma không có thật.
Rồi giới thiệu quảng cáo trào bán các lô nền đất cho khách hàng với hình thức mua bán là lập vi bằng của các văn phòng thừa phát lại tại Phú Quốc nhằm thu lợi bất chính.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã phân hơn 1.950 nền đất bán cho hàng trăm khách hàng với số tiền chiếm đoạt là hơn 250 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa bóc gỡ một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân ở nhiều địa phương trên cả nước.
Thông qua dịch vụ giao hàng có thu hộ tiền quy mô lớn, bắt giữ hơn 50 đối tượng.
Đồng loạt tiến hành khám xét 6 địa điểm, lực lượng phá án đã đưa 56 đối tượng về làm việc, thu giữ nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan.
Bước đầu xác định vợ chồng Lê Đức Công và Nguyễn Thị Hồng Nhung đã thuê số đối tượng trên bố trí làm việc tại nhiều căn hộ trên địa bàn quận Tân Phú.
Bằng cách sử dụng công nghệ gọi điện bằng tổng đài ảo để thông báo trúng thưởng.
Các đối tượng yêu cầu nạn nhân phải mua sản phẩm do các đối tượng bán để nhận mã trúng thưởng.
Hoặc phải nộp một số tiền gọi là chi phí nhận quà.
Sau đó chúng đóng gói hàng hóa, giả thông tin trúng thưởng giao cho nạn nhân bằng dịch vụ giao hàng có thu hộ tiền.
Nạn nhân sau khi nhận hàng trả tiền hoặc đóng tiền chi phí nhận quà sẽ tiếp tục bị các đối tượng lừa đóng thêm các loại phí khác.
Cho đến khi không còn khả năng đóng thêm được nữa thì chúng cắt liên lạc.
Công an quận 11 phát hiện nhóm đối tượng này đã lừa đảo hàng nghìn bị hại tại nhiều tỉnh thành, thu lợi bất chính mỗi tháng hơn 2 tỷ đồng.
Đề nghị ai là nạn nhân của nhóm đối tượng trên thì là với hình thức lừa đảo nhận hàng từ các đối tượng với phiếu giao hàng.
Thể hiện người gửi hàng là trung tâm mua sắm trực tuyến phần mềm Quang Trung hoặc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ giải pháp Helmes.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 tại số 83 đường Tân Hóa, phường 14, quận 6, tp Hcm để trình báo hỗ trợ điều tra.
Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Khởi tố bắt tạm giam 4 bị can gồm Lữ Phú Thám, Dương Thị Thu Thảo, Đặng Thị Hồng Duyên và Lê Thị Ánh Nga.
Thủ đoạn của các đối tượng này là thu gom các loại tân dược sắp hết hạn sử dụng, giá rẻ đưa về nhà của Thám ở phường 15 quận 10.
Dùng kéo cắt phần ghi ngày sản xuất và hạn sử dụng dập nổi trên mỗi vỉ thuốc.
Sau đó in hạn sử dụng mới đến năm 2025, 2026 vào mặt sau vỉ thuốc, đặt in vỏ hộp hướng dẫn sử dụng để đưa thuốc giả vào tiếp tục đưa ra thị trường tiêu thụ.
Kết quả khám xét đối với Duyên thu giữ 39 thùng thuốc chứa hơn 6.000 lọ chai thuốc giả, không rõ hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Khám xét tại nơi ở và kho chứa hàng của Thám thu giữ 109 thùng thuốc chứa hơn 100.000 vỉ, hộp, chai, ống thuốc giả các loại, hơn 35.000 vỏ hộp tem nhãn thuốc giả và các máy móc dụng cụ dùng để sản xuất thuốc giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Trương Việt Đức.
Trú tại xã Long Giang.
Huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi tổ chức đánh bạc và 11 bị can liên quan đến vụ án về tội đánh bạc.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào ngày 2 tháng 3, đội cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới đã bắt quả tang 15 đối tượng chơi lắc tài xỉu tại khu đất trống thuộc tổ 18 ấp Long Thạnh 1, xã Long Giang.
Trong số này có tới 11 phụ nữ.
Đức đã đứng ra để tổ chức cho các con bạc tham gia đánh bạc ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 26 triệu đồng, 10 điện thoại di động các loại và nhiều dụng cụ liên quan đến hành vi đánh bạc.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Phạm Xuân Quang Quốc Ý trú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Nhận được tin báo của một bị hại bị mất trộm xe ô tô, Công an quận Thanh Khê nhanh chóng tổ chức xác minh truy vết và bắt giữ Ý tại một phòng trọ trên đường Nguyễn Tất Thành.
Làm việc với cơ quan công an, Ý thừa nhận do nợ nần nên nảy sinh ý định trộm cắp chiếc xe nói trên.
Sau đó liên hệ với người mua ở phía Bắc qua mạng xã hội, bán với giá 150 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ được chiếc xe tăng vật để tiếp tục điều tra xử lý.
Một vụ sạt lở gây sụt lún nghiêm trọng vừa xảy ra tại xã Trung Hưng, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Mặc dù không gây thiệt hại về người, tuy nhiên việc lưu thông đã gặp khó khăn.
Từ tuyến tỉnh lộ 921 nối từ quận Thốt Nốt đến huyện Cờ Đỏ.
Những dấu hiệu đầu tiên xuất hiện vào khoảng 4 rưỡi chiều ngày hôm qua.
Tại sông Sáng Thốt Nốt, tình trạng sạt lở ảnh hưởng nghiêm trọng nhà kho của một công ty lương thực.
Toàn bộ mặt tiền nhà kho bị sụt lún, khu vực sạt lở dài hơn 135 m, rộng hơn 11 m, tổng diện tích hơn 1.500 m2, thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Riêng trên tuyến tỉnh lộ 921, đoạn sạt lở dài khoảng 48 m, chiều rộng hơn 3 m.
Sở Giao thông Vận tải và chính quyền địa phương cùng với lực lượng chức năng hỗ trợ người dân di rời tài sản, phong tỏa khu vực.
Điều tiết phương tiện tham gia giao thông cả đường thủy và đường bộ sang tuyến đường khác để đảm bảo an toàn.
Tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã xảy ra 5 vụ sạt lở, hàng chục căn nhà của người dân đã bị ảnh hưởng.
Trong khi đó, một vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra giữa tàu cao tốc chở khách du lịch nước ngoài và phà Vĩnh Sương, tỉnh An Giang.
Khiến nhiều người bị thương, trong đó một hướng dẫn viên du lịch đã bị gãy chân và đứt lìa tay phải.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều qua tại thủy phận sông Tiền thuộc xã Vĩnh Sương.
Thời điểm này, chiếc phà chở khách do ông Võ Văn Nhân điều khiển di chuyển theo hướng Đồng Tháp về Vĩnh Sương.
Va chạm với tàu chở khách du lịch của công ty tàu thủy Hàng Châu do ông Phan Thành Được điều khiển.
Chở 42 khách hướng từ biên giới về thị xã Tân Châu.
Vụ va chạm khiến nhiều người bị thương, trong đó hướng dẫn viên du lịch 36 tuổi người.
Trú tại An Giang, bị đứt lìa cánh tay phải và gãy hai chân. Ngoài ra có hai du khách bị thương nặng.